Nhằm tăng cường công tác chuẩn bị phục vụ Tết, Cục Hàng không tiếp tục kiểm soát chặt chẽ việc điều phối và cấp phép bay cho phù hợp với năng lực giới hạn khai thác của cảng hàng không Tân Sơn Nhất trong giai đoạn Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017.
Cục Hàng không vừa ban hành kế hoạch tăng tuyến phục vụ cao điểm dịp Tết Đinh Dậu năm 2017 từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 năm 2017.
Theo đó, trên toàn mạng nội địa tăng 1.270 chuyến, hơn 8,5% so với lịch bay thường lệ.
Riêng sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến sẽ tiếp nhận thêm 1.065 chuyến đi và đến, tăng 7,7% so với lịch bay thường lệ, tương đương với mức tăng trung bình 38 chuyến một ngày.
Số chuyến bay tăng thêm sẽ được phân bổ vào khung giờ đêm từ 23 giờ đến 7 giờ hàng ngày.
Theo phê chuẩn tăng chuyến phục vụ dịp Tết của Cục Hàng không, Vietjet được tăng 560 chuyến, lượng ghế cung ứng đạt 100.800.
Vietnam Airlines tăng 380 chuyến, lượng cung ứng đạt hơn 76.700, tăng hơn 6,3.
Và Jetstar Pacific tăng 330 chuyến, tương ứng với 59.400 ghế, tăng 12.